Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Thời sự 18h30 của truyền hình Nhân dân. Chương trình Thời sự tối nay ngày 3 tháng 9 sẽ có những thông tin chính sau đây.

Thế nhưng, những lời bác dạy vẫn luôn là nguồn sức mạnh để lực lượng cảnh sát biển vững vàng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong phần tin tức quốc tế, tiếp tục thông tin về vụ cháy tàu ở California của Mỹ, đã tìm thấy 25 thi thể, vẫn còn 9 người mất tích.
Trung Quốc và Triều Tiên thống nhất tăng cường quan hệ hữu nghị song phương và hợp tác chặt chẽ nhằm giải quyết những vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, cuộc vận động doanh nghiệp doanh nhân đóng góp ý kiến hoàn thiện cơ chế chính sách phát triển kinh tế đã chính thức được phát động.
Tham dự và chủ trì có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo cuộc vận động.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó trưởng ban chỉ đạo cuộc vận động.
Mục đích của cuộc vận động này là nhằm khơi dậy trí tuệ, sức sáng tạo, tinh thần trách nhiệm của cộng đồng doanh nghiệp, doanh nhân đối với đất nước.
Đối tượng tham gia của cuộc vận động là các doanh nghiệp doanh nhân của Việt Nam thuộc mọi thành phần kinh tế.
Và cá nhân là người Việt Nam có hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài và các doanh nhân nước ngoài có hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp do người Việt Nam ở nước ngoài làm chủ sở hữu và các doanh nhân Việt kiều, doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài.
Đối với nhiều doanh nghiệp, cuộc vận động lần đầu tiên được tổ chức có ý nghĩa lớn.
Với cái nội dung của cuộc vận động lần này thì có thể nói là các cái doanh nghiệp rồi các doanh nhân thuộc mọi thành phần kinh tế.
Đều có thể được có cơ hội để tham gia vào cái quá trình hoàn thiện các cơ chế chính sách và hệ thống luật pháp của đất nước của chúng ta.
Và tôi cho rằng là với cái cuộc phát động lần này thì nó tạo ra một cái kênh rất quan trọng.
Và để Đảng, Nhà nước được đón nhận các ý kiến từ thực tiễn hoạt động.
Của cộng đồng doanh nghiệp và doanh nhân của Việt Nam.
Doanh nhân sẽ có những cái ý kiến đóng góp vào những thể chế chính sách để nó thiết thực hơn, nó phù hợp hơn với từng địa phương, từng hoàn cảnh.
Để trong cái việc xây dựng cơ chế chính sách hoặc các quy định của pháp luật được một cách sâu rộng hơn.
Và nó tạo ra được những cái sự thông thoáng và tạo ra những cái cơ chế giải.

Các doanh nghiệp doanh nhân, các cá nhân tập thể tham gia cuộc vận động gửi tác phẩm góp ý, đề xuất qua bưu điện hoặc thư điện tử.
Thời gian tiếp nhận góp ý đề xuất từ ngày 3 tháng 9 đến ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Dự kiến lễ trao giải sẽ diễn ra vào tháng 4 năm 2020.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống rửa tiền, nghe báo cáo của các bộ ngành liên quan về kết quả chuẩn bị.
Cho đánh giá đa phương của nhóm châu Á Thái Bình Dương về phòng chống rửa tiền APG.
Đây là nghĩa vụ bắt buộc khi Việt Nam là thành viên của nhóm này.
Trong 2 năm vừa qua, để chuẩn bị cho đánh giá đa phương vào cuối năm nay, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã phối hợp.
Với các bộ ngành, các ngân hàng xây dựng báo cáo cụ thể chi tiết, đánh giá một cách xác thực nhất tình hình để trình Thủ tướng Chính phủ.
Việc được APG đánh giá cao về công tác phòng chống rửa tiền sẽ giúp Việt Nam tăng cường giao dịch tài chính với nhiều nước trên thế giới.
Tạo sự tin tưởng đối với các doanh nghiệp cũng như thu hút đầu tư FDI vào Việt Nam.
Vị thế uy tín của Việt Nam sẽ được nâng cao trong việc huy động vốn vay quốc tế của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh tầm quan trọng của đánh giá đa phương.
Và những tác động của đánh giá này đối với toàn bộ nền kinh tế, chính trị, xã hội của Việt Nam.
Yêu cầu các bộ ngành liên quan tập trung chỉ đạo, nỗ lực thực hiện, khắc phục những hạn chế, bổ sung nguồn lực và nhân lực.
Trong các bước của quá trình chuẩn bị cho đánh giá đa phương, hoàn thành trong tháng 10 năm 2019 để đạt được kết quả tốt nhất.
Thưa quý vị, sau đây là tin áp thấp nhiệt đới mới cập nhật.
Vào chiều nay 16 h ngày ba tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên vùng biển các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km.
Chiều mai, áp thấp nhiệt đới sẽ nằm trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong đêm nay và ngày mai mùng 4 tháng 9, ở Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Ở vùng ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam có gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Thưa quý vị, để kịp thời chủ động ứng phó với hai cơn áp thấp nhiệt đới vào nước ta.
Miền Trung cần huy động lực lượng khẩn trương thu hoạch lúa hẻ thu, đồng thời chủ động mọi giải pháp bảo đảm an toàn hồ chứa.
Đây là yêu cầu của Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai trong cuộc họp bàn giải pháp ứng phó diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo đó, Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các cơ quan chức năng và các địa phương Trung Bộ, Tây Nguyên.
Đối với trên biển, theo dõi áp thấp nhiệt đới và tình hình tàu thuyền, lồng bè.
Kiểm tra bảo đảm an toàn cho người dân khu vực ven biển có nguy cơ rủi ro cao.
Đẩy nhanh tiến độ thu hoạch lúa hè thu, bảo đảm an toàn đê điều.
Đối với khu vực miền núi, Trung Du và Tây Nguyên.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra rà soát dân cư ven sông suối, hạ lưu hồ đập, vùng trũng thấp, khu vực có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn hồ đập, hạ du hồ chứa, nhất là hồ, đập sung yếu, đang thi công và thủy điện nhỏ.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Cũng do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ ngày 1 tháng 9 đến sáng nay, trên địa bàn Hà Tĩnh có mưa to và rất to, gây ngập lụt cục bộ ở nhiều xã.
Nhà máy thủy điện Hố Hô xả lũ khiến cho một số trục đường, cầu tràn và thôn xóm ở huyện Hương Khê bị ngập, gây chia cắt cục bộ tại nhiều xã.
Tỉnh đã yêu cầu các địa phương, các đơn vị thi công theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa bão, thông báo kịp thời để người dân chủ động.
Các biện pháp phòng tránh, triển khai các phương án đề phòng mưa lớn xảy ra lũ quét, kiên quyết sơ tán người dân ở những nơi nguy hiểm như dọc bờ sông Ngàn Sâu và vùng hạ du công trình thủy điện Hố Hô đến nơi an toàn.
Tại Quảng Bình, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành công điện yêu cầu các sở ngành và địa phương tiến hành kiểm tra, giám sát và chỉ đạo cơ sở theo dõi sát sao diễn biến của mưa lũ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, cơn bão số 5 trong những ngày tới.
Qua đó đề nghị các đơn vị tập trung phòng chống rủi ro thiên tai có thể xảy ra.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình, toàn tỉnh Quảng Bình hiện có 65 phương tiện với 615 lao động đang hoạt động trên biển.
Các phương tiện đã nắm được diễn biến của áp thấp nhiệt đới đang trên đường vào bờ và đánh bắt ở vùng biển trong phạm vi cơ động được khi có thời tiết xấu xảy ra.
Còn tại Quảng Trị, từ hôm qua đến nay, nhiều nơi trên địa bàn tỉnh có mưa to, lượng mưa đo được từ 150 đến 200 mm.
Tại các huyện miền núi Đắk Crong và Hướng Hóa, nhiều thôn bản bị cô lập, chia cắt do nước dâng cao và sạt lở đất.
Hiện mưa đã ngớt nhưng mực nước sông Sepol vẫn đang dâng lên, gây nguy hiểm tại khóm Đông Chín, Duy Tân, Cao Việt, Ca Túp.
Trước tình hình mưa lớn, rạng sáng nay, Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa đã chỉ đạo các đơn vị liên quan hỗ trợ sơ tán người dân ở những vùng trũng thấp, gần sông suối bị ngập sâu đến nơi an toàn.
Hiện lực lượng chức năng đã chốt chặn ở những tuyến đường bị ngập lụt để cảnh báo, hỗ trợ người dân đến nơi an toàn.
Tỉnh Đắk Nông, chính quyền địa phương đang gấp rút khoanh vùng, tiến hành di rời các hộ dân đến nơi ở tạm. Dù đã qua nửa thế kỷ, thế nhưng những lời Bác dạy vẫn luôn là nguồn sức mạnh để lực lượng cảnh sát biển vững vàng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Thưa quý vị, sáng nay Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết đã nhận được bản kết luận điều tra của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị truy tố 14 bị can trong vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của Công ty Cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG. Kết luận điều tra nêu rõ, trong số các bị can, bị can Nguyễn Bắc Son bị đánh giá là đóng vai trò chủ mưu cầm đầu thực hiện hành vi phạm tội. Cụ thể, bị can Nguyễn Bắc Son lợi dụng chức vụ quyền hạn vì động cơ mục đích cá nhân, quyết liệt chỉ đạo nhân viên dưới quyền làm trái quy định, ban hành quyết định phê duyệt dự án đầu tư khi chưa có quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư của Thủ tướng Chính phủ, dẫn đến việc Mobifone phải tổ chức thực hiện ký hợp đồng chuyển nhượng cổ phần với AVG, gây thiệt hại 6.475 tỷ.
dù đã qua nửa thế kỷ thế nhưng những lời bác dạy vẫn luôn là nguồn sức
Cảm thông, chia sẻ, chung tay góp sức của cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình.
Ước mơ đến trường của bao trẻ em nghèo, hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn đã trở thành hiện thực.
Và trên hành trình đi tìm con chữ để trở thành người có ích.
Các em luôn có tình yêu thương và điểm tựa vững chắc là những người mang một cái tên rất đỗi thân thương.
Bộ đội Cụ Hồ. Nhân dịp kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí.
Học sinh, sinh viên, các trường, các lớp bổ túc văn hóa.
như một mệnh lệnh luôn thôi thúc các học viên, cán bộ, chiến sĩ.
Trung tâm Đào tạo và Bồi dưỡng nghiệp vụ Cảnh sát biển.
Mỗi ngày cùng nhau học tập và rèn luyện.
Trong những lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh dành cho đoàn viên thanh niên.
Tôi tâm đắc nhất lời căn dặn của Bác là ra sức học tập nâng cao trình độ.
Về mọi mặt chính trị, văn hóa, khoa học.
Kỹ thuật quân sự, thì từ đó chúng ta trang bị một kiến thức đầy đủ nhất.
Để có thể phục vụ, cống hiến cho đơn vị, cho Tổ quốc và cho nhân dân.
Chúng em được học mỗi ngày một điều luật, một tuần một tình huống.
Và đặc biệt hơn nữa là chúng em được học tập lời Bác Hồ dạy ngày này năm xưa.
Đó cũng là một kiến thức bổ ích và rất quan trọng đối với mỗi học viên chúng em.
Thấm nhuần lời dạy của Bác, lực lượng cảnh sát biển đã không ngừng phấn đấu.
Xây dựng hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát biển có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Giỏi việc nghiệp vụ, lập nhiều chiến công và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bản thân tôi cũng đã thấm nhuần lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đó là cái đức cần kiệm liêm chính chí công vô tư.
Chính vì vậy trong thời gian vừa qua thì các thế hệ học viên của trung tâm đào tạo.
Và bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh sát biển mà những giờ lên lớp chính trị.
Mà do bản thân tôi hoặc là khoa tổ bộ môn, giáo viên trong tổ bộ môn đảm nhiệm.
Thì chúng tôi cũng lồng ghép vào những vấn đề vừa giáo dục, vừa tuyên truyền, vừa phổ biến.
Về những cái đạo đức tấm gương của Bác, phong cách làm việc của Bác.
Tất cả cán bộ chiến sĩ, học viên, giáo viên cũng như là nhân viên trong đơn vị.
Đã biết được là những cái cuộc đời hoạt động của Bác, đặc biệt là những lời dạy của Bác năm xưa.
Thế thì có thể nói là tất cả những lời dạy của Bác đều có những ý nghĩa thiết thực.
Trong các hoạt động hàng ngày.
Và thậm chí là có nội dung hiện tại vẫn đang và đã và đang đi vào cuộc sống.
Và đã có những cái giáo dục định hướng cho cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo.
Đã 50 năm kể từ ngày Bác mất, những lời dạy của Người vẫn luôn vang vọng, khắc sâu.
Và còn mãi trong lòng các cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển cho đến ngày nay và mãi mãi sau.
Đó cũng chính là kim chỉ nam cho mọi hoạt động để toàn trung tâm đào tạo.
Vào bồi dưỡng nghiệp vụ cảnh sát biển, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong phần tin tức quốc tế, tiếp tục thông tin về vụ cháy tàu ở California của Mỹ.
Đã tìm thấy 25 thi thể, 9 người vẫn mất tích.
Trung Quốc và Triều Tiên thống nhất tăng cường quan hệ hữu nghị song phương.
Và hợp tác chặt chẽ nhằm giải quyết những vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về vụ cháy tàu lặn xảy ra ở ngoài khơi tiểu bang California.
Cứu hộ Mỹ đã tìm thấy thi thể của 25 người và hiện vẫn còn 9 người mất tích trong vụ cháy.
Vụ cháy xảy ra vào sáng sớm ngày 2 tháng 9 đã làm chìm con tàu chở các du khách đi lặn biển.
Đang neo đậu gần đảo Santa Cruz, ngoài khơi bờ biển thành phố Santa Barbara.
Với hơn 40 người có mặt trên tàu.
bước tàu các lực lượng đã đặt tàu trên tàu
Xác nhận ít nhất 25 người thiệt mạng và đang nỗ lực tìm kiếm 9 người mất tích.
Năm trong số 6 thành viên thuộc thủy thủ đoàn đã được cứu.
Nguyên nhân của vụ cháy vẫn đang được điều tra.
Được biết, tàu Conception gặp nạn khi đang thực hiện chuyến đi 3 ngày khám phá chuỗi đảo nhỏ.
Hình thành nên công viên quốc gia Channel Island ở Thái Bình Dương.
Cảnh sát Nhật Bản cho biết một bức thư đe dọa kèm theo một vật giống như viên đạn.
Đã được gửi tới Đại sứ quán Hàn Quốc tại Nhật Bản.
Bức thư đã được chuyển tới vào ngày 27 tháng 8.
Trên thư ghi người nhận là cựu đại sứ Hàn Quốc Lee Su-hon.
Nhưng không ghi tên người gửi và địa chỉ người gửi.
Theo cảnh sát, trong phong bì có một văn bản với nội dung đe dọa nhằm vào người Hàn Quốc mang súng trường.
Và không đề cập tới những vấn đề đang gây căng thẳng giữa Nhật Bản và Hàn Quốc gần đây.
Theo một thỏa thuận hòa bình đã đạt được với tổ chức Hồi giáo cực đoan Taliban.
Mỹ sẽ rút 5.400 quân trong tổng số gần 14.000 quân ra khỏi Afghanistan trong vòng 135 ngày.
Đặc phái viên của Mỹ về hòa giải Afghanistan cho biết thỏa thuận đạt được sau 9 vòng đàm phán kéo dài nhiều tháng qua.
Với đại diện của Taliban vẫn phải được Tổng thống Donald Trump chấp thuận trước khi các bên đặt bút ký.

Chúng tôi đồng ý rằng nếu các điều kiện tiến hành theo thỏa thuận.
Chúng tôi sẽ rút khỏi 5 căn cứ mà chúng tôi đang đóng quân trong vòng 135 ngày.
Về phía Taliban, lực lượng phiến quân cam kết sẽ không để các nhóm khủng bố khác như Al-Qaeda hay IS.
Dùng Afghanistan như căn cứ tấn công Mỹ và các đồng minh.
Hãng tin Reuters cho biết hiện vẫn chưa rõ các cuộc đàm phán trong tương lai sẽ như thế nào.
Vì cho đến nay, Taliban vẫn từ chối thỏa thuận trực tiếp với chính phủ Afghanistan.
Xin chuyển sang các tin tức khác.
Sáng nay, Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao.
Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Triều Tiên Ri Yong Ho.
Trong khuôn khổ chuyến thăm quốc gia Đông Bắc Á này.
Hai bên đã nhất trí tăng cường quan hệ hữu nghị song phương và hợp tác chặt chẽ.
Nhằm giải quyết những vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Tại cuộc hội đàm, cả hai bên đều khẳng định lập trường không thay đổi.
Trong việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác song phương.
Hai ngoại trưởng cũng trao đổi sâu về tình hình bán đảo Triều Tiên.
Và nhất trí giữ liên lạc chặt chẽ về vấn đề này.
Để góp phần gìn giữ hòa bình và ổn định trong khu vực.
Chuyến đi của ông Vương Nghị diễn ra giữa lúc xuất hiện đồn đoán về khả năng.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un có thể lại sắp thăm Trung Quốc.
Từ tháng 3 năm ngoái, nhà lãnh đạo Triều Tiên đã thăm Trung Quốc 4 lần.
Và các chuyến thăm này đều diễn ra xung quanh thời điểm.
Ông Kim Jong Un có các cuộc gặp quan trọng khác để bàn về thúc đẩy quan hệ liên triều.
Và nỗ lực phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Hãng hàng không lớn thứ hai của Pháp Air Leisure đã đệ đơn phá sản.
Sau nhiều năm kinh doanh thua lỗ.
Chính phủ Pháp sẽ tìm kiếm biện pháp tốt nhất để bảo đảm việc làm cho nhân viên của hãng.
Cũng như duy trì sự tiếp nối của các hoạt động kinh tế.
Theo cơ quan hàng không dân sự Pháp, hãng hàng không lâu đời nhất của nước Pháp.
Eklezua đã chính thức ở trong trạng thái chuyển giao đặc biệt.
Sau khi đệ đơn phá sản.
Trước khi đệ đơn phá sản, Air Leisure đã có.
Nhiều tháng gặp vấn đề về dòng tiền.
Tuần trước, giám đốc điều hành của hãng đã bị cổ đông truất quyền.
Do phạm phải các sai lầm chiến lược trong 2 năm qua.
Trước mắt, hãng sẽ được tòa án thương mại bảo vệ phá sản.
Để giúp duy trì hoạt động cũng như công ăn việc làm cho hơn 1.100 nhân viên.
Trong năm ngoái, doanh thu của hãng đạt hơn 300 triệu đô la Mỹ.
Chở khoảng 1,9 triệu lượt hành khách.
Tuy nhiên, con số này không đủ để hãng bù đắp những tổn thất.
Và phải công bố kế hoạch bán các tuyến đường bay tới Bồ Đào Nha.
Cho đối thủ nặng ký của mình là hãng hàng không giá rẻ Vueling hồi tháng trước.